Tố lừa đảo tới nhà mạng. Tổng công ty Điện lực miền Bắc vừa đưa ra khuyến cáo về việc xuất hiện nhiều website giả mạo thông tin về lịch ngừng, giảm cung cấp điện.
Đã có 3.700 doanh nghiệp ở miền Bắc ký cam kết thực hiện các giải pháp tiết kiệm điện, nhất là trong thời gian cao điểm buổi trưa và buổi tối.
Vâng, thưa quý vị, mục điểm tin đã khép lại chương trình An ninh với cuộc sống hôm nay.
Rất mong quý vị lưu tâm những gợi ý của chương trình để tránh rơi vào bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Để giảm tải việc bị cắt điện, người dân cần có ý thức trong việc sử dụng và tiết kiệm điện.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.